Thưa quý vị, Công an huyện Tân Hưng, tỉnh Long An cho biết là đang phối hợp.
Cùng với phòng nghiệp vụ công an tỉnh, các ngành liên quan để khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Người đàn ông đã bị đối tượng trộm chó bắn chết vào sáng ngày 27 tháng 3.
Nạn nhân chính là ông Huỳnh Thanh Hải, trú tại ấp Cả Cát, xã Vĩnh Lợi, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Vào khoảng 1 giờ sáng, ông Hải cùng với con trai là Huỳnh Tấn Thành đang ngủ trong nhà.
Thì phát hiện có hai đối tượng trộm chó đang định tẩu thoát.
Ông Hải và anh Thành mở cửa yêu cầu hai đối tượng bỏ con chó xuống lề đường.
Đồng thời kéo xe máy giữ hai đối tượng lại và nhờ người dân hỗ trợ.
Tuy nhiên trong lúc giằng co, ông Hải đã bị một trong hai đối tượng dùng súng tự chế bắn tử vong.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ một áo khoác màu đen, một bình ắc quy, một bộ kích điện.
Một súng điện tự chế và gần 5 mét dây điện.